Các mặt hàng nông sản chủ lực của tỉnh Bình Phước giảm mạnh nên địa phương khuyến khích nhân dân đẩy mạnh chăn nuôi, nhất là trang trại lợn.
Tuy nhiên do thiếu giám sát kiểm soát của cơ quan chức năng nên các trang trại đã xả thải gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại các huyện biên giới Lộc Ninh, Bù Đốp.
Tại huyện Lộc Ninh và Bù Đốp, hàng ngày các trại chăn nuôi lợn xả thải ra môi trường một lượng nước lớn có màu đen kịt và bốc mùi hôi thối.
Điều đáng nói là nguồn nước xả thải này theo nhiều đường khác nhau đổ ra môi trường và chảy vào thượng nguồn sông Sài Gòn, nơi cung cấp nguồn nước cho các nhà máy nước sạch ở hạ lưu.
Còn những cánh đồng lúa gần trại nuôi lợn cũng đang dần bị bức tử vì nước thải của trại lợn.

Trong 6 tháng đầu năm 2020, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Phước đã tổ chức kiểm tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về bảo vệ môi trường đối với 48 trang trại chăn nuôi lợn trên địa bàn huyện Lộc Ninh và Bù Đốp.
Đoàn kiểm tra cũng phát hiện 35 đơn vị chưa có giấy xác nhận hoàn thành các công trình bảo vệ môi trường phục vụ giai đoạn vận hành, 26 đơn vị xử lý nước thải chưa đạt quy chuẩn.

đoàn kiểm tra cũng phát hiện ba mươi năm đơn vị chưa có giấy xác nhận hoàn thành các công trình bảo vệ môi trường phục vụ giai đoạn vận hành